Từ trước đến nay, từ tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh đến các nghị quyết Trung ương Đảng.
Hệ thống pháp luật và cả hiến pháp qua các thời kỳ đều đề cập đến nội dung bảo vệ, giữ gìn.
Phát huy giá trị của các di tích lịch sử, di sản văn hóa nghệ thuật, danh lam thắng cảnh của đất nước.
Hướng tới Đại hội 13 của Đảng, nội dung này tiếp tục được các cơ quan ban ngành.
Các cấp chính quyền địa phương xác định vai trò là quan trọng.
Trong bài viết "Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng".
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đề cập đến nội dung.
Xây dựng và phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam.
Trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng nhấn mạnh.
Có kế hoạch, cơ chế và giải pháp xử lý đúng đắn mối quan hệ giữa bảo tồn.
Và phát huy các giá trị văn hóa, lịch sử truyền thống dân tộc.
Trong xây dựng con người, phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian qua, hoạt động bảo tồn và phát huy di tích văn hóa lịch sử.
Đã có những thành tựu nhất định. Từ năm 400 đến nay thì trong lĩnh vực di sản văn hóa chúng tôi thì cũng đã kiểm kê, sưu tầm rồi xếp hạng được rất là nhiều các cái di tích quan trọng trên cả nước, và đặc biệt trong giai đoạn gần đây thì.
Toàn bộ cái bộ máy để quản lý di tích đã được kiện toàn và đến nay hầu hết các cái di tích xuống cấp đã được tu bổ bảo tồn. Mặc dù đã đạt được nhiều kết quả tích cực, đã có cách tiếp cận mới.
Trong hoạt động bảo tồn và phát huy giá trị di sản di tích.
Tuy nhiên, trên thực tế cũng còn một số tồn tại và khó khăn.
Nhưng một số văn bản pháp luật vẫn còn những quy định trồng chéo.
Với pháp luật về di tích, kinh phí cho tu bổ tôn tạo di tích còn thấp.
Nguồn nhân lực chưa đáp ứng với yêu cầu thực tiễn.
Cần sớm có những biện pháp để từng bước khắc phục những hạn chế đó.
Chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta tiếp tục kiện toàn bộ máy quản lý.
Cũng như là phối hợp hợp tác quốc tế nhiều hơn nữa.
Để chúng ta cũng có những cái sự nhìn nhận mới.
Để mà chúng ta đưa cái khoa học vào giải tỏa cái mối quan hệ.
Giữa bảo tồn và phát triển nó được tốt hơn.
Cho nên đây cũng là một cái mà chúng tôi nghĩ rằng là.
Xã hội cũng như là người dân cũng nên có cái sự nhìn nhận hơn nữa.
Chính xác hơn nữa.
Trong cái việc là bảo tồn với cái nhu cầu phát triển kinh tế.
Làm sao hài hòa và ưu tiên cái việc bảo vệ cái văn hóa truyền thống, di sản của cha ông.
Bảo tồn và phát huy di sản không chỉ là trách nhiệm của nhà nước.
Mà còn là sự nghiệp của quần chúng và cộng đồng.
Cần sử dụng có hiệu quả các nguồn lực xã hội cho bảo vệ và phát huy giá trị di sản.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để nhân dân trực tiếp tham gia bảo vệ và phát huy giá trị di sản.